Cây bụp giấm hay còn gọi là atiso đỏ là loại cây được trồng lần đầu tiên trên địa bàn huyện biên giới Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy mới được trồng thử nghiệm, nhưng atiso đỏ đã mang lại hiệu quả kinh tế khá cao.
Không những mang lại lợi ích về kinh tế, loại cây này còn chứa nhiều chất dinh dưỡng có lợi cho sức khỏe của con người.
Người đi tiên phong chính là anh Nguyễn Chí Hoàng, thanh niên 9X, ở xã nông thôn mới Thường Thế Tiền, huyện Hồng Ngự.
Tuy không có bằng cấp chuyên môn trong lĩnh vực nông nghiệp, thế nhưng bằng sự say mê và mong muốn dương lên thoát nghèo chính đáng.
Anh Hoàng đã mạnh dạng tìm tòi, nghiên cứu và trồng thử 500 cây atiso đỏ trên diện tích 1.200 m2 đất của gia đình. Bước đầu cho kết quả ngoài mong đợi.
Nói chung thì lần đầu tiên thì đem về trồng thì cũng gặp những cái khó khăn như vậy, cái cây giống nó tại vì nó không có thuần chủng.
Cái cây này thì nó xuất xứ từ cái.
Nguồn gốc từ Nam Phi, là cái người trồng thử nghiệm nhất là chỗ Đà Lạt, trên giống Đà Lạt đã có.
Rồi mình mới tìm tòi, rồi mình sẽ lên trên đó mình lấy giống về mình ôm trồng thử.
Nói chung thì cái công chăm sóc thì nó cũng tương đối là nó cũng nhàn rỗi.
Theo anh Hoàng, thời gian trồng đến khi thu hoạch khoảng 3 tháng rưỡi, thời gian thu hoạch kéo dài trong 6 tháng.
Ước đạt mỗi cây cho năng suất từ 3,5 kg đến 5 kg hoa.
Hiện tại thương lái mua hoa tươi với giá từ 30.000 đến 35.000 đồng một ký, hoa khô khoảng 700.000 đồng một ký.
Với 500 gốc atiso đỏ, anh Hoàng thu lợi nhuận từ 50 đến 60 triệu đồng một vụ.
Anh cho biết thêm, với đầu ra khá ổn định.
Hướng tới, gia đình sẽ trồng thêm 2.000 mét vuông, song song đó sẽ đăng ký nhãn hiệu sản phẩm để khách hàng an tâm sử dụng.
Anh Hoàng Hiệp này anh làm ba cái atiso này thì phải nói bước đầu thì thấy hiệu quả.
Đối với trách nhiệm hộ nông dân.
Thì làm như thế nào để tạo điều kiện là coi như là vấn đề xin giấy phép cũng như là các cái thủ tục để mà đăng ký thương hiệu.
Sau này là coi như vấn đề là coi như là có là sản xuất nhân rộng thêm thì coi như là có đủ điều kiện để mà tiêu thụ trên thị trường.
Giống atiso đỏ tuy chỉ mới được phát hiện và trồng tự phát trên địa bàn biên giới huyện Hồng Ngự, song hiệu quả kinh tế mang lại khá cao.
Đồng thời với tính năng giàu chất dinh dưỡng.
Protein, vitamin C cùng nhiều hoạt chất kháng sinh cho sức khỏe con người.
Kỳ vọng trong thời gian tới, giống cây mới này sớm được nhân rộng.
Ngoài góp phần tạo diện mạo, đổi mới nền nông nghiệp nông thôn.
Bên cạnh nhằm góp phần cải thiện, nâng cao thu nhập cho nông dân trên địa bàn.